Công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Hoàng Văn Sơn sinh năm 1996.
Trú tại huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn, là đối tượng cùng Lê Minh Đức, trú tại số 162 tổ 1 khối 7 thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Thực hiện hành vi chống đối và hành hung lực lượng cảnh sát giao thông.
Trước đó, trong khi tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lạng Sơn khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông.
Tại đường Hùng Vương, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, phát hiện một số trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ không đội mũ bảo hiểm khi đang điều khiển xe mô tô.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe, đề nghị các đối tượng xuất trình giấy tờ và cho kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên, các đối tượng này không chấp hành và chống đối, lao vào hành hung lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã khống chế đưa về trụ sở đối tượng Lê Minh Đức để làm rõ, các đối tượng còn lại lợi dụng lúc hỗn loạn đã bỏ chạy.
Hiện vụ việc đã được công an thành phố Lạng Sơn tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng chống người thi hành công vụ theo quy định của pháp luật.